Từ trước đó. Là một trong 26 tỉnh, thành phố thuộc nhóm 2 thực hiện kế hoạch số hóa truyền dẫn, phát sóng truyền hình mặt đất và ngừng phát sóng truyền hình mặt đất công nghệ tương tự.
Trước ngày 31 tháng 12 năm 2016, tỉnh Bắc Ninh đã tích cực phối hợp với các sở ban ngành có liên quan trên địa bàn tỉnh xây dựng kế hoạch.
Chương trình cho lộ trình chuyển đổi, truyền dẫn, phát sóng số mặt đất, làm việc với các công ty, đơn vị, doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực cung cấp dịch vụ viễn thông.
Để việc chuyển đổi hạ tầng truyền dẫn phát sóng truyền hình mặt đất từ công nghệ tương tự sang công nghệ số diễn ra đúng tiến độ và hiệu quả.
Ngoài ra, công tác thông tin tuyên truyền cho người dân về số hóa truyền hình cũng được đẩy mạnh.
Đối với tỉnh Bắc Ninh chúng tôi xác định cái công tác tuyên truyền trước, trong, sau cái chương trình triển khai chuyển đổi số mặt đất này là đặc biệt quan trọng.
Chính vì thế mà chúng tôi là thực hiện cái biện pháp tuyên truyền rất là đa dạng.
Một là trên các cơ quan báo chí tuyên truyền.
Hai là tuyên truyền bằng trực quan.
Đối với các cơ quan báo chí tuyên truyền thì chúng tôi tuyên truyền gồm có nhiều thời điểm.
Và theo những cái nội dung không những chỉ đạo của bộ mà nội dung phải phù hợp với của tỉnh.
Chúng tôi tuyên truyền là đến tận nhân dân các thôn xóm thông qua cái đài truyền thanh cơ sở.
Về cái tuyên truyền trực quan thì chúng tôi đã dành một cái lượng kinh phí không nhỏ.
Để in 50.000 tờ rơi, 3.000 cái áp phích để phát cho nhân dân cũng như dán ở một số cái điểm công cộng để nhân dân có thể biết được.
Song song với công tác thông tin tuyên truyền cho người dân về số hóa truyền hình.
Việc hỗ trợ đầu thu truyền hình số cho các hộ nghèo, cận nghèo tại tỉnh Bắc Ninh cũng đã được hoàn thành đúng tiến độ.
Theo số liệu thống kê trên địa bàn xã Hòa Long, tỉnh Bắc Ninh có 159 hộ nghèo.
Trong đó có 76 hộ cận nghèo và 83 hộ nghèo tính đến trước ngày 30.
Tháng 12 năm 2016, toàn bộ các hộ gia đình này đã được cung cấp đầy đủ bộ thiết bị đầu thu.
Anten để có thể theo dõi truyền hình số mặt đất.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Về cơ bản, các thiết bị đã được đưa vào sử dụng đều cho chất lượng hình ảnh, tín hiệu rõ nét.
Được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo là đầu tư hỗ trợ cho các đối tượng hộ cận nghèo.
Và hộ nghèo trên địa bàn xã Hòa Long.
Đến tháng 6 2016 thì 100% các đối tượng là hộ nghèo, hộ cận nghèo của xã Hòa Long.
Đã được lắp đặt cái hệ thống là đầu thu mà do Bộ Thông tin Truyền thông tài trợ.
Nhân dân rất phấn khởi bởi vì được xem rất nhiều kênh.
Hai nữa là cái hệ thống kênh thì chuẩn nét cho nên là bà con cũng rất chi là phấn khởi.
Được là Ủy ban nhân dân xã Hòa Long thông báo và đồng thời mời ra nhà văn hóa nhận cái kỹ thuật số để xem.
Khi đưa vào sử dụng thì chúng tôi thấy rằng là nó hơn trước cái là màn hình nó không bị nhòe nhòe.
Màn hình nó phẳng đẹp, rõ và được nhận được nhiều kênh, nghĩa là xem được nhiều kênh thông tin là của các cái đài mà nhà nước phát.
Với sự nỗ lực của các cấp các ngành.
Tỉnh Bắc Ninh đã thực hiện tốt công tác triển khai kế hoạch số hóa truyền dẫn.
Phát sóng truyền hình mặt đất đến năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ theo đúng lộ trình.
Góp phần vào mục tiêu chuyển đổi hạ tầng truyền dẫn, phát sóng theo hướng hiện đại.
Nâng cao hiệu quả sử dụng tần số, tạo điều kiện để tổ chức và sắp xếp lại hệ thống các đài phát thanh truyền hình.
Trên phạm vi cả nước theo hướng chuyên môn hóa và chuyên nghiệp.